Đâu đấy thôi.
Và đến khi mà mình học.
Thì mình biết cách sử dụng những kỹ thuật.
Và mình lấy những cái.
Chất liệu quý giá của dân tộc đó.
Thì mình kết hợp.
Thì phải thực sự là.
Nếu mà tôi không sinh ra.
Trong gia đình.
Làm nghệ thuật truyền thống như bố tôi.
Thì chắc chắn tôi không có được.
Những cái chất liệu âm nhạc như vậy.
Và đấy là một cái điều mà.
Tôi phải rất là thấy quý giá.
Am hiểu những làn điệu trèo cổ.
Bằng tất cả say mê.
Gần cả cuộc đời gắn bó.
Với âm nhạc sân khấu truyền thống.
Đặc biệt là sân khấu trèo.
Nhạc sĩ, nhà giáo nhân dân Hoàng Kiều.
Đã để lại cho nền nghệ thuật trèo.
Hàng loạt nhạc phẩm kinh điển.
Để nhiều thập kỷ trôi qua.
Những âm điệu ấy.
Khiến hàng ngàn trái tim yêu trèo rung động.
Tiêu biểu phải kể đến những tác phẩm.
Như tò vò, vô đề.
Trong vở trèo Xúy Vân.
Thực sự đã trở thành những phút thăng hoa.
Trên sân khấu Nhà hát trèo Việt Nam.
Chịu trách nhiệm đạo diễn.
Chỉ đạo nghệ thuật.
Toàn bộ vở chèo Súy Vân.
Với giáo sư, nghệ sĩ nhân dân Trần Bàng.
Dù nhiều năm qua đi.
Nhưng âm nhạc của nhạc sĩ Hoàng Kiều.
Trong xúy vân.
Vẫn luôn là điểm sáng nổi bật.
Lột tả được hết chất riêng.
Sự táo bạo, liều lĩnh của Hoàng Kiều.
Trong việc sáng tạo nghệ thuật.
Đặc biệt là với tích cổ.
Đã trở thành kinh điển.
Trên chiếu trèo Việt Nam.
Ở đây cái tài của ông.
Cái mạnh dạn công là thế này.
Là phối khí.
Cái điệu tò vò đầu tiên ấy.
Là cái điệu mà có phối khí.
Phối khí nhạc.
Cái dàn nhạc.
Và có từ cái bè làn áng điệu thì ông.
Nâng nữa là cái hòa âm.
Và cái điệu.
Cái điệu quyên đề lúc cuối cũng vậy.
Của cô Xuế Vân ra.
Không có mọi vấn đề.
Thì không mang ra được.
Nó hay quá.
Nó bi tráng quá.
Bi tráng quá chứ nó.
Cho nên là khi mà đưa cái xác ra.
Thì nó chỉ còn ý.
Nó không có cái thô.
Nó không có cái rùng rợn.
Mà cái âm nhạc của ông ấy thì.
Khiến người ta nghe.
Ta nhận cái chết đó của Sĩ Vân.
Một trong những điều tối quan trọng.
Làm nên vở trèo thành công.
Có sức sống bền bỉ.
Trong lòng công chúng.
Chính là sự kết hợp.
Hòa quyện nhịp nhàng.
Giữa lối diễn xuất của diễn viên.
và âm nhạc.
Hiểu người nhạc sĩ.
Hiểu cái hồn của vở diễn.
Và yêu từng tiếng ngân.
Khúc trầm trong mỗi câu hát.
Người diễn viên mới thực sự sống được.
Trong nhân vật trèo.
Súy Vân của nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoài.
Chính là một hình tượng nhân vật như thế.

Chuẩn bị được những cái bài hát.
Của thầy mà độc đáo như vậy.
Thì tất nhiên là mình truyền thống là mình phải vững.
Xong rồi đi vào hát bè.
Thường là trong một cái vở Duy Vân của thầy.
Là có ba bài hát.
Đi về bè, đặc biệt có hai bài.
Thì đi toàn bộ.
Chỉ hát bè 1 và bè 2.
Không hề có dàn nhạc đi theo.
Và không có nhạc tòng.
Mà chỉ có hát hai bè.
Nhưng mà nó rất quyện với nhau.
Đây là một cái bài hát cổ.
Gọi là điệu tò vò.
Nó có vỉa rồi vào hát.
Đấy là phần của bè một.
Nguyên truyền thống.